Xin kính chào quý vị và các bạn, bây giờ là phần điểm tin nhanh phát sóng lúc 9 giờ.
Bộ Y tế cho biết là tính đến sáng ngày hôm nay ngày 21 tháng 12.
Đã có hơn 1,1 triệu ca COVID-19 tại Việt Nam khỏi bệnh.
Trong số các F đang điều trị có 7.615 ca nặng.
Riêng số ca thở máy và ecmo khoảng gần 1.100 trường hợp.
Về tình hình tiêm vaccine phòng COVID-19, tổng số liều đã được tiêm là trên 139,4 triệu liều.
Trong khi đó, Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh vừa ban hành văn bản khẩn về giám sát và phòng chống biến thể Omicron.
Gửi 22 địa phương và các đơn vị y tế trực thuộc.
Theo đó, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp Hcm được giao rà soát tất cả các trường hợp nhập cảnh.
Từ 28 tháng 11 có kết quả xét nghiệm SARS-CoV-2 dương tính bằng phương pháp NAAT PCR.
Trong vòng mười 4 ngày kể từ khi nhập cảnh.
Các đơn vị phối hợp với Viện Pasteur để đánh giá dịch tễ.
Lấy mẫu xét nghiệm giải trình tự gen.
Nhằm xác định biến thể Omicron.
Nếu ghi nhận ca dương tính nhiễm biến thể Omicron.
Các đơn vị ra soát người tiếp xúc gần để lấy mẫu xét nghiệm, giải trình tự gen.
Nếu dương tính, hoạt động của hệ thống giám sát phải được tăng cường để sớm phát hiện ổ dịch.
Chùm ca bệnh có diễn biến đặc điểm bất thường.
Các đơn vị chủ động phối hợp với Viện Pasteur để lấy mẫu giám sát.
Nghiên cứu phát hiện biến thể mới.
Mời quý vị cùng đến với những số liệu vừa được cập nhật liên quan đến dịch bệnh COVID-19.
Bộ Y tế cho biết là tính đến sáng ngày hôm nay đã có hơn 1,1 triệu ca COVID-19 tại Việt Nam khỏi bệnh.
Trong số các ca F đang điều trị có 7.615 ca nặng.
Riêng số ca thở máy và ECMO khoảng gần 1.100 trường hợp.
Về tình hình tiêm vaccine phòng COVID-19, tổng số liều đã được tiêm là trên 139,4 triệu liều.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, Sở Y tế thành phố vừa ban hành văn bản khẩn về giám sát và phòng chống biến thể Omicron.
Gửi 22 địa phương và các đơn vị y tế trực thuộc.
Theo đó, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp hcm HCDC được giao rà soát tất cả các trường hợp nhập cảnh.
Từ ngày 28 tháng 11 có kết quả xét nghiệm SARS-CoV-2 dương tính bằng phương pháp NAT PCR.
Trong vòng mười 4 ngày kể từ khi nhập cảnh.
Các đơn vị phối hợp với Viện Pasteur để đánh giá dịch tễ, lấy mẫu xét nghiệm, giải trình tự gen.
Nhằm xác định biến thể Omicron.
Nếu ghi nhận ca dương tính nhiễm biến thể Omicron, các đơn vị rà soát người tiếp xúc gần.
Để lấy mẫu xét nghiệm giải trình.
Tự gen nếu như dương tính. Hoạt động của hệ thống giám sát phải được tăng cường.
Để sớm phát hiện ổ dịch, chùm ca bệnh có diễn biến đặc điểm bất thường.
Các đơn vị chủ động phối hợp với Viện Pasteur để lấy mẫu giám sát, nghiên cứu phát hiện biến thể mới.
Vào ngày hôm qua, Hà Nội tiếp tục có số ca mắc cao nhất cả nước với 1.612 ca.
Trong đó có 406 ca trong cộng đồng.
Hà Nội đã lập tổ hỗ trợ theo dõi người mắc covid mười chín.
Tại nhà trước ngày 20 tháng 12 năm 2021 với lực lượng thanh niên là nòng cốt và chủ trì triển khai.
Cập nhật vào hệ thống phần mềm quản lý f lấy mẫu xét nghiệm.
Hướng dẫn các biện pháp thực hiện cách ly tại nhà, ghi chép các thông tin.
Và khi có những dấu hiệu bất thường về sức khỏe của người cách ly.
Thì thông báo ngay cho cán bộ y tế của trạm y tế.
Xin kính chào và mời quý vị và các bạn cập nhật tin tức cùng bản tin nhanh.
Lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, bản tin dịch COVID-19 ngày 21 tháng 12 của Bộ Y tế cho biết.
Trong ngày, cả nước có hơn 50.190 ca mắc COVID-19 được điều trị khỏi.
Nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 1.160.090 ca.
Tính từ 16 h ngày hôm qua cho đến 16 h ngày hôm nay.
Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 16.325 ca nhiễm mới.
Trong đó có 11.309 ca trong cộng đồng.
Hà Nội tiếp tục là địa phương có số ca mắc nhiều nhất.
Nước với 1.704 ca.
Sở Y tế tp hcm vừa có văn bản khẩn gửi Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật.
Các bệnh viện công lập trực thuộc, trung tâm y tế quận, huyện và thành phố Thủ Đức.
Báo cáo về việc mua sắm sinh phẩm, trang thiết bị xét nghiệm.
Của công ty cổ phần công nghệ Việt Á, gọi tắt là công ty Việt Á.
Theo đó, yêu cầu các đơn vị nêu trên khẩn trương rà soát báo cáo.
Về Sở Y tế tp hcm chậm nhất là ngày 22 tháng 12 với nội dung rà soát về tên sản phẩm.
Số lượng, đơn giá thành tiền, hình thức mua sắm và thời gian thực hiện hợp đồng.
Đến thời điểm này, ngành y tế tp Hcm xác định có bệnh viện tp Thủ Đức.
Mua kit test RT-PCR của công ty Việt Á.
Trước đó, Ủy ban nhân dân tp Hcm cũng có văn bản gửi Sở Y tế thành phố.
Và thanh tra thành phố tăng cường kiểm tra việc nhập khẩu, kinh doanh.
Mua sắm các loại kit xét nghiệm nhanh và xét nghiệm RT-PCR.
Tập trung vào giá xét nghiệm và giá dịch vụ xét nghiệm đang thực hiện.
Tại các công ty cung ứng, các cơ sở sử dụng các loại xét nghiệm.

Phải quan tâm đó là nguồn nhân lực. Nhân viên y tế phải đáp ứng được yêu cầu tư vấn phòng bệnh, ăn uống cho F0.
Tiên lượng, dự báo triệu chứng F chuyển nặng để đưa bệnh nhân đi cấp cứu.
Thực tế tại Hà Nội hiện nay, thành phố đang điều trị cho hơn 10.000 F.
Trong đó gần 50% đang được điều trị tại nhà và các trạm y tế lưu động.
Một nhân viên y tế đang hỗ trợ điều trị cho 30 đến 50 F0 tại nhà.
Chắc chắn sẽ có những khó khăn.
Nếu không có sự phân bổ hợp lý thì rất dễ xảy ra tình trạng F liên hệ mà không được xử lý kịp thời.
Phải đảm bảo cho người dân được tiếp cận y tế từ sớm, từ cơ sở và thần tốc thực hiện chiến dịch tiêm chủng.
Các địa phương nếu có khó khăn, vướng mắc cần chủ động đề xuất hỗ trợ liên quan tới vaccine.
Thuốc điều trị, vật tư y tế, nhân lực, tránh lúng túng khi dịch bệnh có diễn biến phức tạp hơn.
Y tế cơ sở và y tế dự phòng cần nâng cao trình độ chuyên môn về phát hiện.
Xét nghiệm sàng lọc, điều trị ban đầu, điều trị sớm F tại cơ sở, tại nhà.
Cũng cần có những chính sách để chăm lo, động viên đội ngũ y tế cơ sở.
Bởi áp lực và nhiệm vụ hiện nay trong theo dõi, điều trị F tại nhà đang ngày một tăng cao.
Cư dân mạng cho rằng với số ca mắc Covid-19 liên tục tăng cao trên cả nước.
Các bệnh viện cơ sở khám chữa bệnh có thể quá tải.
Nhiều địa phương đã triển khai phương án quản lý, điều trị tại nhà.
Đối với những trường hợp bệnh không triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế là phù hợp với tình hình thực tế.
Đây được coi là giải pháp thích ứng an toàn, linh hoạt và kiểm soát hiệu quả người nhiễm.
Góp phần làm giảm áp lực cho các cơ sở điều trị và tạo thuận lợi, tâm lý thoải mái hơn cho người bệnh.
Tuy nhiên, Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch cũng đánh giá.
Vẫn có những ý kiến phản ánh ở nhiều nơi, người bệnh chưa được cấp phát thuốc kịp thời.
Các địa phương cần đảm bảo việc hỗ trợ, theo dõi sức khỏe nhân dân một cách thực chất.
Để người bệnh yên tâm, không hốt hoảng, không giấu bệnh.
Thủ tướng Chính phủ cũng chỉ đạo tuyệt đối không để tình trạng người dân xét nghiệm có kết quả dương tính.
Mà không được tiếp cận dịch vụ y tế, không được cấp phát thuốc và theo dõi sức khỏe.
Hiệu quả của việc quản lý, điều trị bệnh nhân F tại nhà đã được kiểm chứng với cách làm của thành phố Hồ Chí Minh.
Và nhiều địa phương phía Nam qua việc giảm tải cho các bệnh viện điều trị, giảm ca bệnh nặng dẫn tới tử vong.
Hạn chế dịch lây lan ra cộng đồng.
Nhưng mỗi địa phương khi áp dụng cần cân nhắc và có những hướng dẫn phù hợp.
Căn cứ vào tình trạng của y tế cơ sở, xã phường.
Cũng có thông tin phản ánh, có nơi lực lượng có chuyên môn theo dõi cách ly.
Điều trị cho người nhiễm còn quá mỏng. Nhân viên của các trạm y tế cơ sở cũng trong tình trạng quá tải.
Vẫn còn tình trạng chưa đồng bộ trong hướng dẫn, tư vấn chăm sóc y tế cho bệnh nhân.
Khiến họ vẫn phải tự xoay sở và không yên tâm điều trị.
Vấn đề này cần sớm có giải pháp để tháo gỡ.
Ví dụ như tại Hà Nội, mới đây đã phân bổ 6.000 túi thuốc cho 30 quận huyện thị xã.
Khi nhu cầu thuốc điều trị được đáp ứng thì tâm lý của bệnh nhân cũng yên tâm hơn.
Không nhất thiết phải chuyển tầng điều trị trong khi y tế cơ sở có thể làm tốt việc theo dõi.
Hướng dẫn F tự chăm sóc sức khỏe tại nhà.
Nâng cao ý thức và chủ động hơn nữa trong việc đảm bảo sức khỏe cho mỗi gia đình.
Cư dân mạng cũng đang chia sẻ, lan tỏa mạnh mẽ các thông tin.
Những việc cần chuẩn bị để điều trị F tại nhà.
Xem đây là những khuyến cáo mà bất cứ ai cũng nên nắm rõ.
Để chủ động sẵn sàng trước diễn biến dịch ngày càng phức tạp.
Khi điều trị f tại nhà, cần lưu số điện thoại đường dây nóng phòng chống dịch.
Nhân viên y tế, thống nhất không gian riêng cho người bệnh.
Chuẩn bị vật dụng y tế tối thiểu.
Đặc biệt khi có những dấu hiệu cảnh báo bệnh diễn biến nặng.
Cần báo ngay với nhân viên y tế để có hướng dẫn kịp thời.
Suy nghĩ của bạn như thế nào đối với việc điều trị F0 thể nhẹ?
Không triệu chứng tại nhà.
Khi đảm bảo đáp ứng các yêu cầu của ngành y tế.
Hạn chế tối đa bệnh nhân phải chuyển tầng điều trị.
Hãy tương tác và để lại bình luận trên fanpage chính thức của truyền hình Công an Nhân dân.
Kính thưa quý vị, sau một tuần thí điểm dạy học trực tiếp.
Đã ghi nhận là 34 trường hợp F tại các trường.
Và tất cả những trường hợp này đều đã được xử lý theo đúng quy trình.
Và đây là thông tin được ông Trịnh Duy Trọng.
Trưởng phòng Chính trị Tư tưởng, Sở Giáo dục và Đào tạo Tp Hcm cho biết.
Vào chiều ngày 20 tháng 12.
Trong số 34 trường hợp F phát hiện tại trường học trong thời gian dạy học trực tiếp.
Có 4 giáo viên, 3 nhân viên và 27 trường hợp là học sinh.
Các cơ sở giáo dục đã vận hành quy trình xử lý F để xử lý theo đúng hướng dẫn.
tất cả các cơ sở giáo dục đã xây dựng kịch bản và triển khai tổ chức thực hiện
khi xảy ra tình huống đó
và trong quá trình thực hiện các nhà trường thực tế đã xảy ra những tình huống như vậy
Về việc tổ chức đi học trực tiếp cho học sinh lớp 12 và lớp 9.
Sẽ thay đổi theo cấp độ dịch của một địa phương cấp huyện hay cả tp hcm.
Việc này cũng đã có trong kế hoạch tổ chức dạy học trực tiếp trở lại.
Của các cơ sở giáo dục cũng như thành phố.
Sở cũng đã có văn bản hướng dẫn, trong đó quy định với từng cấp độ dịch.
Thì sẽ có hình thức tương ứng dạy học trực tiếp từ số tiết môn đến từng cấp bậc học.
Khi có sự thay đổi cấp độ dịch, các cơ sở giáo dục sẽ căn cứ theo hướng dẫn.
Được áp dụng linh hoạt để vừa đảm bảo an toàn vừa đảm bảo chuyên môn dạy học.
Bên cạnh đó, sau 2 tuần thí điểm đi học lại, thành phố sẽ sơ kết rút kinh nghiệm.
Sở Giáo dục và Đào tạo cùng Sở Y tế sẽ tham mưu cho Ủy ban Nhân dân tp hcm.
Quyết định việc tiếp tục mở rộng cho học sinh đến trường.
Cũng tại Hà Nội, thanh tra giao thông vận tải đang phối hợp kiểm tra.
Rà soát và xử lý nghiêm vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Khu vực xung quanh cảng hàng không quốc tế Nội Bài.
Theo đó, từ ngày 30 tháng 11 đến ngày 10 tháng 12.
Đội thanh tra giao thông vận tải Sóc Sơn và các đơn vị có liên quan.
Phối hợp với Ủy ban nhân dân các xã Thanh Xuân, Phú Cường, Phú Minh, Quang Tiến, Mai Đình.
Kiểm tra các bãi đỗ xe tại khu vực xung quanh sân bay Nội Bài.
Trước đó, lực lượng liên ngành ra soát thống kê hiện có 54 bãi đỗ xe tự phát.
Thuộc địa bàn ba xã là Phú Cường, Phú Minh và Mai Đình.
Các khu đất trên đều có nguồn gốc là đất ở, đất nông nghiệp.
Trong đó xã Phú Cường có 45 bãi đỗ xe, xã Phú Minh có 7 bãi.
Và xã Mai Đình có hai bãi đỗ xe.
Ngày hôm qua 20 tháng 12, Cục Quản lý Dược Bộ Y tế có văn bản khẩn.
Gửi Sở Y tế các tỉnh, thành phố, Viện Kiểm nghiệm thuốc Trung ương.
Viện Kiểm nghiệm thuốc tp hcm đề nghị tăng cường kiểm tra giám sát chất lượng thuốc.
Để đảm bảo an toàn cho người sử dụng, đồng thời đảm bảo việc cung ứng đủ thuốc chất lượng an toàn.
Hiệu quả, phục vụ cho hoạt động khám chữa bệnh, Cục Quản lý Dược đề nghị 63 sở y tế.
Tiếp tục chỉ đạo các đơn vị trên địa bàn tăng cường kiểm tra, giám sát chất lượng thuốc.
Trên thị trường trong giai đoạn dịch covid 19, đề nghị các sở y tế chủ động chỉ đạo.
Trung tâm kiểm nghiệm, thanh tra Sở Y tế tăng cường hoạt động kiểm tra, lấy mẫu.
Kiểm tra giám sát chất lượng thuốc sử dụng điều trị cho bệnh nhân covid mười chín.
Tại các cơ sở sản xuất, phân phối và cơ sở khám chữa bệnh trên địa bàn.
Đề nghị Viện Kiểm nghiệm thuốc Trung ương, Viện Kiểm nghiệm thuốc Thành phố Hồ Chí Minh.
Xây dựng kế hoạch tăng cường việc lấy mẫu kiểm tra chất lượng thuốc lưu hành trên thị trường.
Chú trọng việc lấy mẫu đối với các thuốc thuộc danh mục thuốc kháng virus trong điều trị covid mười chín.
Sử dụng trong các chương trình nghiên cứu, thuốc thử trên lâm sàng trong điều trị covid mười chín.
Theo các phác đồ của Bộ Y tế phê duyệt.
Tại đồng bằng sông Cửu Long, Cà Mau hiện là địa phương có số ca mắc Covid-19 cao.
Và trung bình mỗi ngày là ghi nhận hơn 1.000 ca mắc mới.
Có ngày là dẫn đầu cả nước về số ca mắc trong ngày.
Và trước tình hình trên, Ủy ban Nhân dân tỉnh Cà Mau vừa có công văn.
Đề nghị Bộ Y tế cấp 1,3 triệu liều vaccine Pfizer để tiêm mũi 3 cho người dân.
Theo đó, tỉnh Cà Mau.
Đề nghị Bộ Y tế hỗ trợ khẩn cấp số vaccine trên do người dân tiêm vaccine hai mũi.
Đã đến hạn phải tiêm mũi bổ sung, tiêm nhắc lại.
Cụ thể, Cà Mau cần 505 liều tiêm bổ sung và 815.900 liều tiêm nhắc lại.
Theo kế hoạch, tỉnh này sẽ tiêm liều bổ sung trong tháng 12 này.
Liều nhắc lại được tiêm từ tháng 12 năm nay cho đến tháng 3 năm sau.
Trước đó, ngày 16 tháng 12, Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau cũng đề nghị Bộ Y tế.
Bổ sung khẩn cấp thuốc điều trị covid mười chín, 65 liều vaccine Pfizer.
và hỗ trợ nguồn nhân lực, đồng thời cho phép khẳng định trường hợp nhiễm sars cov hai.
Bằng test nhanh kháng nguyên.
Kính thưa quý vị, Sở Y tế Tp Hcm vừa có văn bản khẩn gửi Trung tâm Kiểm soát bệnh tật.
Các bệnh viện công lập trực thuộc trung tâm y tế quận, huyện và thành phố Thủ Đức.
Báo cáo về việc mua sắm sinh phẩm, trang thiết bị xét nghiệm của công ty cổ phần công nghệ Việt Á.
Động thái này nhằm rà soát việc sử dụng sinh phẩm trang thiết bị xét nghiệm SARS-CoV-2 của công ty cổ phần công nghệ Việt Á tại.
Theo đó yêu cầu các đơn vị nêu trên khẩn trương rà soát báo cáo về Sở Y tế tp hcm.
Chậm nhất vào ngày 22 tháng 12, với nội dung rà soát về tên sản phẩm, số lượng, đơn giá.
Thành tiền, hình thức mua sắm và thời gian thực hiện hợp đồng.
Đến thời điểm này, ngành y tế tp hcm xác định có bệnh viện tp Thủ Đức.
Mua kit test sinh phẩm RT-PCR của công ty Việt Á.
Trước đó, Ủy ban Nhân dân tp Hcm cũng có văn bản gửi Sở Y tế thành phố và thanh tra thành phố.
Tăng cường kiểm tra việc nhập khẩu, kinh doanh, mua sắm các loại kit xét nghiệm nhanh.
Và xét nghiệm RT-PCR, tập trung vào giá xét nghiệm và giá dịch vụ xét nghiệm.
Đang thực hiện tại các công ty cung ứng, các cơ sở sử dụng các loại xét nghiệm.
Sau khi kết thúc 2 tuần thí điểm dạy học trực tiếp với học sinh lớp 9, 12.
Thành phố sẽ có bức tranh cụ thể rõ ràng để khi hết thời gian thử nghiệm có phương án mở rộng dần dần.
Và thông tin này được Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Dương Anh Đức.
Đưa ra trong buổi kiểm tra dạy học trực tiếp tại trường Trung học phổ thông Trưng Vương vào sáng nay ngày 21 tháng.
Báo cáo với lãnh đạo Ủy ban Nhân dân Tp Hcm, đại diện nhà trường cho biết.
Mặc dù là một trong những trường có ca F trong tuần đầu tiên thành phố đón học sinh trở lại học trực tiếp.
Nhưng với sự chuẩn bị chú đáo và công tác tập huấn về phòng dịch được trang bị đầy đủ.
Nên việc giảng dạy vẫn diễn ra bình thường, không gây hoang mang cho học sinh.
Ngoài đo thân nhiệt, rửa tay sát khuẩn, giữ khoảng cách.
Thì học sinh sẽ phải khai báo y tế trước khi đến trường.
Từ mã QR đã khai báo, nhà trường sẽ cập nhật thông tin nhanh chóng.
Nhà trường có một cái cuốn sổ, nhà trường gọi là cái sổ cập nhật điện tử, sổ điện tử hàng ngày.
Để mà mọi người đều có thể cập nhật vào để biết tình hình là lớp này có bao nhiêu F1, lớp kia bao nhiêu F0.
Điểm danh hàng ngày để cho phụ huynh nắm được và những tình hình đặc biệt là cập nhật vào trong đó.
Và cái công tác chủ nhiệm cũng được đẩy mạnh hơn so với bình thường.
Thầy cô còn tư vấn thêm tâm lý cho học sinh.
Những cái trường hợp xảy ra F0 như vậy, mình nên như thế nào để các bản thân cái bạn bị F0 đó không cảm thấy ngại.
Rồi bản thân những cái bạn xung quanh vừa an toàn mà vừa có cái tâm lý tốt nhất để tiếp thu bài học.
Sau hơn một tuần, tp hcm triển khai dạy học trực tiếp cho học sinh khối 9 và 12.
Ông Dương Anh Đức, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố cho biết.
Quan điểm của thành phố là trong 2 tuần này an toàn đến đâu mở cửa đến đó.
Và đương nhiên phải chấp nhận là thỉnh thoảng.
Sẽ xuất hiện một vài trường hợp F F1.
Các trường hợp đó đã được ngành giáo dục phối hợp với ngành y tế xử lý khá tốt.
Cho đến nay sức khỏe các cháu khá an toàn.
Thành phố mong muốn trong thời gian 2 tuần thử nghiệm, xem xét, đánh giá.
Triển khai lớp học an toàn và sự phối hợp giữa phụ huynh, học sinh, nhà trường.
Để đảm bảo đưa ra những bài học kinh nghiệm.
Qua đó có thể triển khai mở rộng để dần đi vào hoạt động bình thường như trước đây.
Thì để làm được điều đó thì trong quá trình làm, chúng tôi yêu cầu tất cả các trường.
Triển khai các lớp học trước tiên là quan tâm đến sự an toàn của các cháu.
Và đánh giá, ghi nhận lại những sự kiện đã xảy ra ở trong trường và những cách mà chúng ta đã xử lý.
Nếu như thấy có những cái kế hoạch, những cái quy trình mà chưa được ổn thì sẽ phải điều chỉnh ngay.
Thông qua đó thì có cái sự chia sẻ kinh nghiệm để cho các trường khi tổ chức lớp học cho các cháu.
Thì có thể tổ chức một cách nhuần nhuyễn để đảm bảo trước tiên.

Thứ ba là cố gắng làm sao để cho cái việc tổ chức dạy học được diễn ra liên tục.
Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm đánh giá cơ bản các trường học thực hiện tốt việc phòng chống dịch.
Theo kế hoạch của từng trường và thực hiện tốt công tác chuyển trạng thái khi có ca nhiễm xuất hiện trong trường.
Các trường đã thích ứng với tình hình chung của thành phố.
Sau 2 tuần các nhà trường tổ chức cho các em học trực tiếp thì ban chỉ đạo của 22 thành phố.
Quận huyện sẽ có cái đánh giá và gửi về Sở Giáo dục và Sở Y tế.
Trên cái cơ sở đó thì hai sở sẽ phối hợp để báo cáo với Ủy ban nhân dân thành phố về cái lộ trình tiếp theo.
Đối với các đối tượng hiện nay đang học trực tiếp và các đối tượng các em học sinh có thể sẽ được học trực tiếp trong thời gian tới.
Sắp tới, khi kết thúc 2 tuần thực hiện thí điểm dạy học trực tiếp.
Từ ngày 13 đến ngày 27 tháng 12, thành phố sẽ có một tuần để đánh giá xem xét.
Và quyết định việc tiếp tục mở rộng dần đối tượng hoặc tổ chức dạy học trực tiếp toàn thành phố từ ngày 3 tháng 1 năm 2021.